Nắng nóng nhiều ngày qua trên cả nước không chỉ khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn mà còn ảnh hưởng lớn đến sức khỏe, đặc biệt là người già và trẻ em.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em đến khám và điều trị đã tăng cao đột biến, trong đó bình quân mỗi ngày tại bệnh viện Nhi Đồng 1 đã có gần 7.000 trẻ em đến khám.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Nhiều bé nhập viện trong tình trạng sốt cao và bị biến chứng rất nặng qua hô hấp, tiêu chảy, đặc biệt viêm não.
Ngoài nguyên nhân như các bé chưa được tiêm phòng đầy đủ, một số gia đình còn để các bé chơi ngoài nắng khi nhiệt độ ngoài trời tăng cao, ảnh hưởng của tia cực tím.
Trong đó như trường hợp của bé Nguyễn Thị Cẩm Ly, 4 tuổi, ở huyện Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Mặc dù đã điều trị hơn 30 ngày, nhưng hiện nay bé vẫn còn hôn mê.
Hiện nay, để hạn chế tình hình dịch bệnh xảy ra ở trẻ, thức ăn phải được bảo quản đầy đủ ở nhiệt độ từ 18 đến 20 độ C, không để trẻ tiếp xúc trực tiếp với tia cực tím.
Khi ra ngoài trời nên cho trẻ đội nón mũ rộng vành, đeo kính bảo vệ mắt, mặc áo khoác, áo tay dài.
Điều này có thể giảm đến 60 đến 70% tia cực tím ảnh hưởng lên cơ thể trẻ. Tuy nhiên khi mà nóng nóng như vậy đó thì có một số em nó sẽ có thể sau khi sốt siêu vi đó, nó có thể có viêm não rồi viêm màng não, thì chúng ta phải chú ý tới cái bệnh đó. Khi mà em bé nó nắng nóng như vậy nó sẽ biếng ăn biếng ngủ, thành ra mình cố gắng mình tạo điều kiện cái phòng mát cho em bé nó ngủ, rồi cái nơi ăn.
Thoải mái, nó mát một chút thì khi nó ăn đủ, ngủ đủ á, uống đủ nước á, thì nó mới bớt mắc bệnh được. Thời tiết như hiện nay, nếu thấy trẻ có những biểu hiện như mệt mỏi, hoa mắt, chóng mặt, có thể ngất xỉu, nặng hơn là co giật, tổn thương não.
Bố mẹ cho bé vào chỗ mát, dùng khăn mát lau, cho bé uống nước đầy đủ.
Nếu trẻ đã bị tiêu chảy, ho sốt, cần đưa ngay trẻ đến bệnh viện khám bệnh, không nên tự mua thuốc ở nhà để điều trị.